Để đề phòng và hạn chế tình trạng cháy nổ do sử dụng điện, Tổng công ty Điện lực Tp Hcm đã yêu cầu các công ty điện lực trực thuộc.
Thực hiện nghiêm các quy định về công tác tăng cường đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ do sử dụng điện trong nhân dân.
Các đơn vị điện lực sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến toàn thể khách hàng, đặc biệt là các hộ gia đình, nhà ở, kết hợp kinh doanh sản xuất.
Phải thực hiện đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ do sử dụng điện, đồng thời phối hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền về an toàn.
Tiết kiệm điện tại các trường học, khu dân cư, những nơi có nguy cơ cháy nổ cao. Phổ biến tuyên truyền các yếu tố không đảm bảo an toàn điện.
Cháy nổ trong quá trình sử dụng điện. Thực hiện khảo sát, tư vấn sử dụng điện an toàn trong các nhà ở hộ gia đình, nhà ở kết hợp kinh doanh, sản xuất.